Ngày 24 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị số 9 Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp xúc cử tri hai huyện Củ Chi và Hóc Môn để báo cáo về kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 vừa diễn ra thành công tốt đẹp.
Sau khi nghe báo cáo kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, cử tri hai huyện Củ Chi và Hóc Môn đánh giá cao tinh thần làm việc nghiêm túc, trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội.
Mong muốn Quốc hội và các đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục phát huy vai trò giám sát của mình đối với những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng khẳng định sẽ sớm giải quyết những vấn đề thuộc thẩm quyền của thành phố.
Đồng thời sẽ kiến nghị để có hướng giải quyết, đáp ứng nguyện vọng của cử tri với những vấn đề thuộc thẩm quyền trung ương.